Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đang thụ lý điều tra vụ án Tổng công ty mùng 3 tháng 2 chuyển nhượng sai quy định 43 ha đất.
Là tài sản nhà nước giao cho doanh nghiệp này, làm thất thoát hàng trăm tỷ đồng.
Chiều ngày 5 tháng 5, Ban Tuyên giáo tỉnh Bình Dương và Công an tỉnh Bình Dương.
Đã tiếp tục thông tin liên quan tới vụ án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương xác định.
Quyền sử dụng đất đối với khu đất 43 ha là vật chứng của vụ án.
Do đó, ngày 20 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định tạm giữ vật chứng này.
Tuy nhiên, đại diện công ty Tân Phú xác định giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nêu trên.
Đang thế chấp tại ngân hàng OCB để bảo lãnh cho một doanh nghiệp khác vay 350 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, công ty Tân Phú chưa đủ điều kiện pháp lý để thế chấp khu đất này.
Cơ quan công an đề nghị các cá nhân, tổ chức có thực hiện các giao dịch liên quan đến quyền sử dụng khu đất 43 ha.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương để cung cấp thông tin, tài liệu phối hợp giải quyết.